Nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 19 xác định, một trong những nhiệm vụ đột phá cho miền núi phát triển là xây dựng kết cấu hạ tầng, đưa các chính sách hỗ trợ cho người dân vùng cao.
Hiện thực hóa nghị quyết, các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương đã tập trung thực hiện các chính sách hỗ trợ của nhà nước, giúp cho người dân miền núi có điều kiện vươn lên phát triển kinh tế.
Những năm trước, Sơn Long là một trong những xã khó khăn nhất của huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi, hỗ trợ cây con, hướng dẫn kỹ thuật, đồng hành cùng người dân để mang lại hiệu quả cao.
Hiện toàn xã đã có 615 hộ dân thì số hộ nghèo chỉ còn khoảng 200 hộ dân.
Mấy năm qua mình còn nghèo nên tổ chức nó không rộng rãi bao nhiêu, không có gì, như năm nay mình thoát nghèo mình tổ chức cho nó đàng hoàng.
Sau nhiều năm thực hiện nghị quyết, các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi đã khởi sắc.
100% các tuyến đường từ huyện đến trung tâm xã, nhiều tuyến đường liên thôn, liên xã cũng đã được nhựa hóa và tông hóa theo chuẩn nông thôn mới.
Qua đó mở ra cơ hội thu nhập cho bà con, đời sống người dân được nâng lên, tạo nên diện mạo mới cho miền núi.
Thì công tác phát triển kinh tế xã hội và giảm nghèo bền vững ở 6 huyện miền núi và ở các vùng đồng bào dân tộc.
Thì đó là một cái chủ trương xuyên suốt vừa qua chúng ta đã làm rồi và sắp tới sẽ tiếp tục làm.
Bởi vì cái nội dung này là nó để góp.
Phần việc phát triển kinh tế xã hội và đồng thời cũng đảm bảo được an sinh xã hội.
Đặc biệt là nó giúp cho các người đồng bào dân tộc thiểu số có cái điều kiện phát triển kinh tế.
Có cái điều kiện mà nâng cao cái cuộc sống.
Cùng với nguồn lực đầu tư của nhà nước cộng với sự nỗ lực vươn lên của mỗi người dân.
Nên công tác giảm nghèo của tỉnh Quảng Ngãi trong năm 2019 đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Riêng khu vực miền núi giảm còn 31,5%, giảm 5,48% so với năm 2019.